Thanh Trì, thành phố Hà Nội là đối tượng Nguyễn Văn Cường, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Xá, xã Nhị Khê, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Đỗ Thiện Quang sinh năm 1999.
Hộ khẩu thường trú tại 176 Đông Các, phường Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Bị công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội gây dối trật tự công cộng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.